Trong năm vừa qua đã xảy ra một câu chuyện, một số doanh nghiệp trong nước thay đổi nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Thay vào đó, những nhãn hiệu và xuất xứ hào nhoáng để bán ra thị trường, phần nào ảnh hưởng đến niềm tin của người tiêu dùng Việt.
Vâng, và khẩu hiệu người Việt Nam dùng hàng Việt Nam dù đã được chúng ta nhắc đến từ rất lâu.
Tuy nhiên, khi chuyển qua giai đoạn hội nhập quốc tế thì chúng ta mới nhìn thấy được giá trị của cụm từ Make in Việt Nam.
Đây có lẽ cũng là câu chuyện đáng để chúng ta nhắc đến trong ngày cuối cùng của năm 2019.
Hàng tuần trước khi giới thiệu hai mẫu xe tại triển lãm ô tô Paris, Pháp, VinFast đã là một trong những từ khóa hot nhất trên mạng.
Không khó hiểu trước sự mong đợi của người Việt, Việt Nam đã đề ra chiến lược phát triển ngành ô tô trong bao kỳ vọng của người dân.
Rất nhiều người đã kêu gọi mua ô tô VinFast với tinh thần ủng hộ thương hiệu Việt.
Trong hội nghị tổng kết của Bộ Thông tin và Truyền thông vừa qua, Thủ tướng cũng đã mong muốn Việt Nam có thể là biểu tượng tiếp theo về sự trỗi dậy của một quốc gia châu Á.
Chính phủ coi kinh tế số là động lực quan trọng để đưa Việt Nam tiến nhanh, đi tắt trong phát triển, trong đó nổi bật là khẩu hiệu Make in Việt Nam.
Việt Nam phải là thủ đô về việc sản xuất smartphone và làm chủ công nghệ 5G.
Tương tự, tại hội nghị gạo ngon nhất thế giới The World Best Rice 2019 được tổ chức hồi giữa tháng 11 vừa qua.
Đã vinh danh giống lúa st 24 và st 25 của Việt Nam là giống lúa có gạo ngon nhất thế giới năm hai nghìn.
Như vậy, Việt Nam không chỉ là nước xuất khẩu gạo nhiều nhất mà còn là quốc gia sở hữu nhiều loại gạo ngon nhất thế giới.
Thái độ của người tiêu dùng Việt Nam sau khi quay trở về với cái hàng nội thì là một điều làm cho những anh em mà nghiên cứu chúng tôi rất là xúc động.
Làm cho thôi thúc một cái khát vọng nghiên cứu, tạo ra những cái loại giống có phẩm chất tốt hơn để phục vụ người Việt Nam.
Từ câu chuyện gạo ST25 nói rộng ra câu chuyện của ngành sản xuất gạo ở nước ta.
Dù đứng trong top đầu các nước xuất khẩu gạo, song gạo Việt Nam chưa khi nào được ghi dấu ấn đối với người tiêu dùng thế giới.
Dường như thế giới chỉ nhắc đến gạo Thái Lan, gạo Ấn Độ, trong khi nhiều nước nhập khẩu rất lớn gạo từ Việt Nam.
Điều này cho thấy việc xuất khẩu chủ yếu chạy theo sản lượng mà không coi trọng chất lượng đã khiến cho gạo Việt Nam không thể gây được tiếng vang.
Không thể định vị.
Thương hiệu của mình trên bản đồ thế giới.
Trong giai đoạn hiện nay, khi Việt Nam đẩy mạnh hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Đang đặt ra những yêu cầu mới cho việc xây dựng thương hiệu của các doanh nghiệp Việt Nam.
Xây dựng thương hiệu là yếu tố then chốt giúp doanh nghiệp cạnh tranh sòng phẳng hơn với các doanh nghiệp cả trong và ngoài nước.
Đặc biệt trong bối cảnh mở rộng hội nhập kinh tế quốc tế hiện nay.
Đang mang đến nhiều cơ hội xuất khẩu hàng hóa nước ta ra nhiều thị trường.
Bằng cách tiếp cận chuỗi giá trị khi tương tác với người tiêu dùng.
Nếu doanh nghiệp biết áp dụng chiến lược truyền thông thương hiệu.
Bảo đảm nguyên tắc minh bạch, nhất quán, kiên trì về những nỗ lực của mình.
Trong việc đóng góp tạo ra giá trị sản phẩm Việt Nam theo tư duy mới như đã đề cập ở trên.
Thì chắc chắn dù sản phẩm được sản xuất ở Trung Quốc hay một đất nước thứ ba nào đi nữa.
Người tiêu dùng cũng sẽ dành một niềm tin trọn vẹn.